Trước thực tế test nhanh đang được sử dụng phổ biến để xác định có bị nhiễm hay không.
Thì mức độ chính xác của loại xét nghiệm này là vô cùng quan trọng.
Nhiều nghiên cứu sơ bộ cho thấy xét nghiệm nhanh tại nhà có thể phát hiện ra biến chủng Omicron.
Nhưng độ nhạy suy giảm và cung cấp kết quả âm tính giả trong vài ngày đầu mắc bệnh.
Tin tốt là các xét nghiệm nhanh kháng nguyên chắc chắn sẽ phát hiện người nhiễm Omicron.
Tuy nhiên, tin xấu là một số nghiên cứu chỉ ra rằng xét nghiệm nhanh ít nhạy với Omicron hơn so với các biến chủng khác.
Điều đó có nghĩa là các xét nghiệm có thể ra kết quả âm tính giả, đặc biệt là trong những ngày đầu mắc bệnh.
Dữ liệu sơ bộ cho thấy nhiều người bị nhiễm trước khi họ nhận được kết quả dương tính từ xét nghiệm nhanh.
Do đó, trong những ngày đầu mắc bệnh, kết quả từ xét nghiệm nhanh có thể không đáng tin cậy.
Người bệnh có thể cần phải xét nghiệm nhiều lần trong vài ngày để có kết quả chính xác.
Gần đây, một bản tin trước đăng tải trên medRxiv được đánh giá ngang hàng đã kiểm tra hiệu quả của những loại xét nghiệm kháng nguyên.
Với mẫu virus được nuôi cấy từ người nhiễm Omicron và người nhiễm các biến chủng khác.
Nghiên cứu kết luận, các xét nghiệm ít nhạy hơn trong việc phát hiện Omicron.
Một nghiên cứu nhỏ dựa trên dữ liệu thực tế gần đây khi Omicron lây lan mạnh giải thích trường hợp bị ốm.
Nhưng liên tục nhận kết quả xét nghiệm.
Nhanh âm tính. Nghiên cứu phát hiện, sau khi xét nghiệm PCR khẳng định đây là ca COVID-19.
Thời gian trung bình ra kết quả xét nghiệm dương tính của xét nghiệm nhanh là 3 ngày.
Kết luận lại, xét nghiệm nhanh có độ nhạy thấp hơn xét nghiệm PCR, tức là tạo ra nhiều kết quả âm tính giả hơn.
FDA hiện phê duyệt các loại xét nghiệm có độ nhạy 80%, có nghĩa là tỷ lệ ra kết quả là 20.
Hầu hết xét nghiệm nhanh tại thị trường Mỹ có độ nhạy từ 85.
Mike Garner, giám đốc vi sinh lâm sàng của hệ thống y tế Đại học California tại Los Angeles.
Cho biết với người đã tiêm phòng đầy đủ và thêm mũi tăng cường, phải mất từ 3 đến 4 ngày sau khi nhiễm.
Thì tải lượng virus mới đạt mức cao nhất, tỷ lệ mà xét nghiệm nhanh nhạy nhất.
Sự chậm trễ này có thể dẫn đến kết quả âm tính giả trong vài ngày đầu tiên, ông nói.
Một cách giải thích khác là bởi vì hiện tại dù tải lượng virus thấp.
Người nhiễm Omicron vẫn có thể lây lan cho người khác.
Họ có thể bị nhiễm trước khi họ đạt mức virus đủ cao để xét nghiệm nhanh có thể phát hiện.
Thời gian ủ bệnh của Omicron là khoảng thời gian từ khi tiếp xúc với virus.
Đến khi bị lây nhiễm chỉ từ 12 tới 24 giờ.
Điều đó có nghĩa là mọi người có thể nhận kết quả xét nghiệm nhanh âm tính.
Rồi bị nhiễm ngay sau đó vài giờ, theo GG Gronvall.
Học giả cấp cao tại Trung tâm An ninh Y tế John Hopkins.
Ngoài ra, các loại xét nghiệm có thể lấy mẫu sai chỗ.
Đau họng là triệu chứng đầu tiên và phổ biến nhất với người nhiễm Omicron.
Do đó, nhiều nhà khoa học suy đoán lấy mẫu bệnh từ cổ họng.
Sẽ phát hiện ra virus sớm hơn so với mũi.
Một số nhà khoa học cũng lưu ý có khả năng xét nghiệm PCR phát hiện ra.
Các trường hợp dương tính sớm hơn xét nghiệm nhanh là do xét nghiệm PCR.
Lấy được dịch nước bọt, trong khi xét nghiệm nhanh lấy dịch mũi.
Theo Phó giáo sư Kathleen Jetelina tại Trung tâm Khoa học Y tế.
Tại Đại học Texas tại Houston. Do nhiều dữ liệu chỉ ra xét nghiệm nhanh.
Ra kết quả âm.
Trong những ngày đầu tiên, vậy nên mọi người có thể đợi thêm 1 đến 2 ngày.
Sau khi xuất hiện các triệu chứng rồi mới sử dụng để nhận kết quả chính xác hơn.
Nếu có kết quả âm tính, hãy làm xét nghiệm sau 1 đến 2 ngày.
Hoặc làm xét nghiệm PCR khẳng định nếu có thể.
Tiến sĩ bác sĩ Phạm Hùng Vân, Chủ tịch Liên chi hội Vi sinh lâm sàng.
Thành phố Hồ Chí Minh, hiệu trưởng trường Đại học Phan Châu Trinh Quảng Nam cho biết.
Để xác định người mắc COVID-19 nhiễm biến thể Omicron hay Delta.
Hiện nay phải thực hiện giải trình tự gen.
Tiến sĩ Phạm Hùng Vân cho rằng kỹ thuật xét nghiệm real time PCR.
Hoàn toàn có thể xác định được biến thể của SARS-CoV-2.
Thay vì chờ đợi giải trình tự gen.
Điều kiện đi kèm là phải có một thiết kế real-time PCR phù hợp.
Kỹ thuật giải trình tự gen sẽ tìm được hết tất cả trên 32 đột biến.
Của Omicron trên gen S, còn real time PCR thì chỉ cần tìm được.
Một số đột biến đặc trưng của biến thể Omicron mà không có trên các biến thể khác.
Như vậy là đủ để phát hiện biến thể này qua xét nghiệm PCR tại các.
Công tác giải trình tự gen virus giúp các nhà khoa học hiểu thêm.
Về tiến hóa của SARS-CoV-2 theo thời gian, xác định mối liên quan.
Về dịch tễ giữa các ổ dịch cũng như là đánh giá mức độ ảnh hưởng.
Của các biến thể SARS-CoV-2.
Hiện nay, thành phố Hồ Chí Minh đang thực hiện giải mã gen với F0 là người nhập cảnh.
F trong cộng đồng nếu có các dấu hiệu bất thường để giám sát Omicron.
Khu vực có người nhập cảnh nhiều, tử vong cao.
Trao đổi với báo chí, bác sĩ Nguyễn Văn Vĩnh Châu, Phó.
Y tế tp hcm nhận định, việc biết được chủng virus nào đang lưu hành.
Là một câu hỏi quan trọng để đối phó với mọi tác nhân gây bệnh dịch.
Không chỉ với Covid-19.
Ví dụ, với bệnh cúm hàng năm, Tổ chức Y tế Thế giới và CDC Mỹ.
Đều giám sát loại biến thể chiếm ưu thế, cung cấp công thức để các công ty bào chế vaccine.
Đối với COVID-19, có lẽ sau này sẽ điều chỉnh vaccine theo biến thể mới.
Tiến sĩ Châu cho hay.
Phó Giám đốc Sở Y tế thành phố khẳng định, giám sát, phát hiện các biến chủng SARS-CoV-2.
Được xem là công cụ không thể thiếu trong công cuộc chống đại dịch COVID-19.
Vào giữa tháng 12 năm 2021, các nhà khoa học tại Bệnh viện Đại học Truyền nhiễm.
Địa Trung Hải đã ghi nhận các ca nhiễm biến chủng nCoV mới tại thành phố Marseille.
Biến chủng thuộc dòng B16402 và có tên gọi là iHU.
Ngày 5 tháng 1, Tổ chức Y tế Thế giới WHO cho biết biến chủng này không gây đe dọa lớn.
Câu hỏi biến chủng ihu đến từ đâu?
Cho biết ca nhiễm ihu đầu tiên là một du khách vừa di chuyển về Pháp từ Cameroon.
Miền Tây châu Phi, theo báo cáo công bố trên Make of Ships.
Ngoài các trường hợp 12 F0 thì các chuyên gia chưa thấy bất cứ các trường hợp nào dương tính với ihu.
Và cũng chưa xuất hiện tại các quốc gia khác.
Giáo sư di truyền Francis Balloux của Đại học College London cho biết, IHU không phải là nguyên nhân.
Khiến số ca mắc mới và nhập viện tại Pháp gia tăng trong thời gian gần đây.
Các chuyên gia cho biết, biến chủng ihu mới mang đến 46 đột biến và có thể làm giảm hiệu quả.
Các loại vaccine COVID-19 hiện có.
Họ chỉ ra người đầu tiên nhiễm ihu đã được tiêm chủng đầy đủ.
Các nhà khoa học phát hiện ra protein gai của biến chủng mới mang 14 axit amin thay thế.
Chúng bao gồm N501Y có thể khiến virus lây lan nhanh hơn.
Nhưng trong khi đó, E48K lại làm giảm hiệu quả của vaccine.
Phần lớn vaccine trên thế giới nhắm vào protein gai của ncov.
Nếu lượng protein gai càng lớn thì virus lại càng có lợi thế để gây lây nhiễm hoặc là trốn tránh miễn dịch.
Các nhà nghiên cứu nhấn mạnh rằng dữ liệu mới là minh chứng cho thấy chúng ta không thể đoán trước.
Về sự xuất hiện của các biến chủng nCoV.
Một số các chuyên gia đang nỗ lực xác định Ihu có tiềm năng để trở thành biến chủng cần phải quan tâm hay không.
Mới đây, Eric Felding, thành viên của đoàn các nhà khoa học Mỹ nhận định.
Biến chủng mới này không có nghĩa là nó sẽ nguy hiểm hơn các phiên bản virus trước đây.
Ông nói rằng nó chỉ phổ biến và nguy hiểm hơn nếu số đột biến khiến nó nhân lên nhanh hơn so với virus gốc.
Cần xem xét thêm liệu có nên xếp nó vào danh mục nào.
Tuy nhiên, biến chủng mới vẫn xuất hiện trong bối cảnh số ca nhiễm của Omicron đang gia tăng.
Pháp cảnh báo số ca nhiễm đang tăng với tốc độ siêu âm.
Cũng có thể khiến cho các bệnh viện quá tải trong thời gian tới.
Vào cuối năm 2021, các chuyên gia và người dân trên thế giới đã bày tỏ quan ngại.
Về biến thể COVID-19 mang tên Omicron.
Omicron là một loại biến thể mới của SARS-CoV-2 được phát hiện đầu tiên tại Nam Phi.
Hiện nay các cơ quan trên khắp thế giới vẫn đang tiếp tục phối hợp và quan sát sự phát triển.
Và mức độ lây lan và nguy cơ tái diễn của biến thể mới.
Biến thể Vũ Hán so với biến thể Omicron thì Omicron có đến 60 đột biến.
Với tốc độ lây lan nhanh trong cộng đồng.
Như thông tin đã đưa trước, biến thể Ihu mang 46 đột biến và chưa thấy khả năng lây lan ra cộng đồng.
Tại Nam Phi là một trong những quốc gia.
Minh chứng cho tốc độ lây lan của biến thể mới.
Theo Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC khuyến cáo.
Mọi người ai cũng có thể nhiễm biến thể Omicron và lây lan virus cho người xung quanh.
Các loại vaccine COVID-19 hiện nay có thể kém hiệu quả hơn trong việc lây lan của biến thể Omicron.
Và hơn nữa, đặc biệt khi biến thể này có nguy cơ tái nhiễm hơn so với biến thể SARS-CoV-2 trước đó.
Các cuộc thử nghiệm cho thấy tiêm mũi 3 vaccine Pfizer có khả năng ngăn chặn sự lây lan.
Cụ thể, Viện Nghiên cứu Sức khỏe ở Durban, Nam Phi.
Tiến hành nghiên cứu và phát hiện Omicron có thể khiến cho mức độ kháng thể trung hòa giảm xuống 40 lần.
Ở những người đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Điều này là để so sánh với biến chủng ở Trung Quốc được phát hiện vào 2 năm trước.
Cho thấy dấu hiệu đáng mừng để đẩy lùi dịch bệnh.
Đối với biến thể iHU, mới đây, loại virus E484K sẽ có thể làm giảm hiệu quả của vaccine.
Điều này sẽ làm khó dễ cho việc giải quyết các vấn đề ngăn chặn làn sóng dịch mới.
Biến thể Omicron tăng một cách.
Chóng mặt cùng với nguy cơ tái nhiễm cao.
Vì vậy, để bảo vệ bản thân, các quốc gia trên thế giới cũng như tại Việt Nam.
Tiến hành triển khai chương trình tiêm vaccine bổ sung, nhắc lại để tránh tình trạng số ca nhiễm tăng cao.
Hiện tại biến thể Omicron đã xuất hiện tại Việt Nam.
Nên để bổ sung trước các biến thể Omicron, khuyến cáo mọi người nên tiêm đủ liều.
Hiện nay vaccine được cho là vũ khí duy nhất để bảo vệ bản thân trong thời điểm này.
Thứ hai, khuyến cáo mọi người nên test nhanh tại nhà vì đây là.
Hỗ trợ trong thời gian sống chung với dịch bệnh và đồng thời giúp cho bạn an tâm hơn.
Và chủ động phát hiện sớm nếu có ca nhiễm covid mười chín.
Vì vậy, trước khi làn sóng biến thể ihu mới xuất hiện.
Chúng ta không được phép chủ quan lơ là trong việc chống dịch.
Cần tuân thủ mọi quy tắc khi ra đường và thực hiện nghiêm túc thông điệp 5K.